Gần đây trên nhiều tuyến đường chính tại thành phố Hồ Chí Minh, ngành giao thông thành phố đã triển khai hình thức sơn biển báo quy định tốc độ ngay trên mặt đường.
Đây được xem là một trong những giải pháp góp phần nâng cao ý thức chấp hành quy định luật giao thông đường bộ tại tp hcm.
Hai tuyến đường được lựa chọn triển khai sơn biển báo tốc độ trên mặt đường là Mai Chí Thọ quận 2 và Võ Văn Kiệt nối quận 1 với quận 5, quận 8.
Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn cho biết, với loại biển báo này, người đi đường dễ nhận biết hơn biển báo truyền thống vì nằm ngay tầm mắt khi điều khiển phương tiện.
Các biển báo tốc độ bằng vạch sơn nằm ở khu vực giao lộ và khoảng cách giữa các vị trí cách nhau 500 mét.
Thực tế tại nhiều quốc gia khác, hình thức sơn biển báo tốc độ trên mặt đường được áp dụng phổ biến và đã cho thấy hiệu quả.
Sau hai tuyến đường trên, được biết, ngành giao thông tp hcm sẽ triển khai nhân rộng ra nhiều tuyến giao thông khác.
Kỳ vọng đây là một trong nhiều giải pháp giúp kéo giảm ùn tắc giao thông và giảm tai nạn hiện nay.